Để giảm thiểu thiệt hại do thiên tai gây ra thì công tác dự báo, cảnh báo sớm và chính xác là điều rất quan trọng.
Tuy nhiên, hiện nay trên địa bàn tỉnh Lào Cai thì một số trạm thủy văn phục vụ cho công tác này.
Đang có nguy cơ phải dừng hoạt động do việc xây dựng ồ ạt các thủy điện.
Do ảnh hưởng của hàng loạt các thủy điện phía thượng nguồn đã làm cạn nước sông chảy.
Khiến thuyền đặc dụng của trạm thủy văn Bảo Yên mắc cạn để có thể đo được mực nước.
Lưu lượng nước và hàm lượng các chất phục vụ công tác dự báo, các cán bộ.
Tại đây phải lội qua sông để đo như thế này. Trước khi có thủy điện thì công việc anh em đo nó thuận lợi hơn vì cái dòng chảy là dòng chảy tự nhiên.
Nhưng bây giờ đấy, như các đồng chí biết là đấy, nước nó cạn thì anh em đều là phải lội ra đo.
Cái công trình bây giờ đấy, giờ trước thì là mực nước nó lúc nào nó ở cái cọc 24, 25 này.
Nhưng bây giờ là nó xuống cạn anh em lại phải đóng thêm cái cọc phụ ra ngoài, quan trắc, phải lội ra.
Cùng với việc các thủy điện phía thượng nguồn tích nước gây ảnh hưởng thì các trạm thủy văn Bảo Yên khoảng 4 km về phía hạ lưu còn đang xây dựng thủy điện Phúc Long.
Theo thiết kế, khi thủy điện này tích nước thì toàn bộ khu vực đo đạc của trạm thủy văn sẽ bị ngập đến mức báo động 1.
Không còn tính tự nhiên của dòng chảy nên mọi công tác đo đạc đều vô nghĩa.
Tính chính xác của công tác dự báo thì nếu mà đánh giá khi sau khi mà thủy điện Phúc Long mà đưa vào sử dụng.
Nếu mà đưa vào sử dụng thì toàn bộ cái hệ thống đo đạc của trạm thủy văn Bảo Yên này gần như không có tác dụng nữa.
Bởi vì nó không còn tính tự nhiên nữa mà nó lại làm trong cái lòng hồ.
Các trạm thủy văn là công trình phòng chống thiên tai của quốc gia.
Nếu không quan trắc, thu thập được số liệu chính xác phục vụ công tác dự báo thiên tai.
Thì khi xảy ra tình huống bất ngờ sẽ gây hậu quả rất lớn.
Tuy nhiên tại Lào Cai, ngành khí tượng thủy văn lại không hề được tham vấn khi quy hoạch xây dựng các thủy điện trên địa bàn.